Xuất hiện vào đêm mùng 8 dạng ngày mùng 9 tháng 10 và được nhìn thấy rõ nhất suốt buổi đêm.
Draconis lần này không giống những trận mưa sao băng khác mà chỉ nhẹ nhàng với 5 đến 10 ngôi sao băng một tiếng.
Cái tên Draconis xuất phát từ điểm mà các ngôi sao băng như phát ra, cặp của con rồng trời Draco, chòm sao Thiên Long.
Hãy tìm chòm sao hình con rồng trên bầu trời, con rồng Thiên Long như đang bay lượn phía trên hai chòm sao nổi tiếng Đại Hùng và Tiểu Hùng.
Đôi mắt rồng là hai ngôi sao sáng Rastaban và Eltanin, cũng là điểm mà các ngôi sao băng xuất phát.
Draconids còn được gọi là Sleeper bởi cứ khoảng mỗi 7 năm, mưa sao băng có thể phun lửa từ hàng trăm sao băng mỗi giờ.
Dự kiến, lần núi lửa phun trào tiếp theo có thể vào năm 2025.